Mỹ sẽ luôn hợp tác với Hàn Quốc trong vấn đề Triều Tiên.
Tuyên bố trên được Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đưa ra trong cuộc gặp Tổng thống Yoon suk yeol.
Bên lề một hội nghị quốc tế ở thủ đô Seoul.
Tại cuộc gặp thì ông Blinken nhấn mạnh là Mỹ sẽ luôn sát cánh cùng Hàn Quốc và hai nước.
Cần phải tiếp tục phối hợp chặt chẽ và duy trì liên lạc.
Cuộc gặp giữa Ngoại trưởng Mỹ Blinken và Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol diễn ra sau khi Triều Tiên.
Vào sáng cùng ngày đã phóng nhiều tên lửa đạn đạo tầm ngắn ra bờ biển phía đông của bán đảo Triều Tiên.
Mỹ đã chỉ trích các vụ phóng tên lửa mới nhất của Triều Tiên, đồng thời kêu gọi Bình Nhưỡng tham gia đối thoại.
Thời gian gần đây, tình hình bán đảo Triều Tiên trở nên căng thẳng do những hành động quân sự của các bên.
Triều Tiên vào ngày 15 tháng 3 đã tiến hành huấn luyện tác chiến trên không.
Ngay sau khi Mỹ và Hàn Quốc kết thúc cuộc tập trận chung thường niên.
Mang tên Lá chắn tự do, bất chấp sự phản đối của Bình Nhưỡng.